Thưa quý vị và các bạn, trên Biển Đông hiện đang xuất hiện một cơn bão có tên quốc tế là Bailu.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão Bailu ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách Đài Loan, Trung Quốc khoảng 160 km về phía Nam Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Dự báo bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào đất liền các tỉnh Phúc Kiến, Quảng Đông Trung Quốc.
Sau đó bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km, đi sâu vào đất liền Trung Quốc và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão, phía đông của Bắc và giữa Biển Đông có mưa rào và rông, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Ngoài ra hiện nay cũng đang có một rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Trung Bộ của nước ta.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió từ mực 1.500 đến 5.000 nên ngày và đêm nay, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to, lượng mưa phổ biến từ 20 đến 50 mm trong 24 giờ.
Riêng các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị có mưa rất to, lượng mưa phổ biến từ 70 đến 120 mm trong vòng 24 giờ.
Cảnh báo mưa lớn ở Bắc và Trung Trung Bộ có khả năng kéo dài đến ngày mai 25 tháng 8.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.